Cũng xảy ra mới đây, vụ tai nạn nghiêm trọng ở Bình Dương giữa xe máy và xe tải khiến một người tử vong tại chỗ.
Ngoài ra xe tải hư hỏng phần đầu, xe máy bể nát, nhiều mảnh vỡ văng tung tóe.
Công an thành phố Dĩ An, Bình Dương đang điều tra vụ tai nạn giao thông giữa xe tải và xe máy là một thanh niên tử vong.
Trước đó 21 giờ tối 13 tháng 5, nam thanh niên tên Phan Văn Trung, 28 tuổi, quê Kiên Giang, chạy xe máy biển số 63D1 08153 trên đường DT 743 hướng từ ngã ba Đông Tân lên bến xe Tân Đông Hiệp, thành phố Dị An, Bình Dương.
Khi đến đoạn đường cong gần trung cư Thạnh Tân thuộc phường Tân Đông Hiệp, thành phố Dị An thì va chạm trực diện với xe tải chạy hướng ngược lại.
Cú tông mạnh làm nam thanh niên đập đầu vào kính xe tải rồi dội ngược về sau.
Hậu quả là tai nạn làm nạn nhân chết tại chỗ.
Tại hiện trường, chiếc xe tải hư hỏng phần đầu, còn xe máy bể nát, nhiều mảnh vỡ văng tràn lan.
Nạn nhân có dấu hiệu lấn qua làn đường ngược chiều trong lúc ôm cua.
Nhận thông tin, công an thành phố Dị An đến khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân.
Người thân cho biết anh này làm công nhân đang trên đường đi nhậu về nhà trọ.